Trưa ngày 25 tháng 7 năm 2020, ông Đào Quốc Liêu, sinh năm 1974, ngụ tại Tiền Giang, uống nước ở thành phố Tân An cùng một số bạn bè.
Sau đó, ông Liêu lái xe máy Airblade chở anh Nguyễn Văn Thành, sinh năm 1983, ngụ tại xã Tân Lý, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Chạy xe trên quốc lộ 1 hướng miền Tây đến thành phố Hồ Chí Minh.
Lúc này có hai thanh niên mặc áo khoác đeo khẩu trang đi trên xe máy chạy phía sau xe ông Liêu.
Sau khi qua đoạn đông người, xe của hai thanh niên vượt lên.
Tên ngồi sau rút khẩu súng từ thắt lưng quần trước bụng.
Sau tiếng nổ, hai thanh niên tăng ga tẩu thoát khỏi hiện trường.
Ông Liêu trúng đạn bị thương, khiến xe ngã xuống đường, anh Văn Thành bị thương nhẹ.
Ông Lưu được đưa vào bệnh viện cấp cứu nhưng đã tử vong.
Công an tỉnh Long An tiến hành khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai của các nhân chứng, truy bắt hung thủ.
Anh Thành không biết những kẻ ra tay với ông Liêu là ai.
Qua xác minh ban đầu, ông Lưu là đối tượng giang hồ có số má ở Tiền Giang.
Chuyên cho vay nặng lãi ở các khu công nghiệp, mê đá gà, cờ bạc.
Từng mâu thuẫn với một số đối tượng giang hồ trên địa bàn.
Trong những lần chạm trán với các băng nhóm này, ông Liêu bị trọng thương.
Công an tỉnh Long An nhận định có thể nạn nhân bị sát hại do mâu thuẫn từ trước.
Do ông Liêu có mối quan hệ xã hội khá phức tạp nên việc xác định nguyên nhân chính dẫn tới các vụ án gặp nhiều khó khăn.
Qua báo cáo Công an tỉnh Long An, Cục Cảnh sát Hình sự đặt nghi vấn đây là vụ án trả thù do mâu thuẫn.
Do tính chất đặc biệt nghiêm trọng của vụ án, Cục Cảnh sát Hình sự và các đơn vị nghiệp vụ khác và Công an tỉnh phối hợp điều tra.
Truy xét. Lực lượng phối hợp lần theo dấu vết từ những lời khai, trích xuất camera an ninh các khu vực lân cận.
Sàng lọc nhiều đối tượng nghi vấn.
Đến ngày 31 tháng 7 năm 2020, ban chuyên án xác định được hai đối tượng trực tiếp gây án là Trần Trung Thành.
Tức là Heo, sinh năm 1993, ngụ tại phường 12 quận Bình Thạnh, tp Hcm, tạm trú tại xã Tân Hương, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Và Lê Thanh Phúc, sinh năm 1993, ngụ tại xã Tân Hương.
Ngay trong đêm, trinh sát của Cục Cảnh sát Hình sự cùng Công an tỉnh Long An phát hiện cả hai nghi phạm đang lẩn trốn tại quận 12.
Một mặt công an tác động gia đình.
Vận động cả hai ra đầu thú, mặt khác dồn toàn bộ lực lượng truy bắt.
Biết không thể thoát tội, khoảng 5 giờ 30 phút sáng ngày 1 tháng 8 năm 2020, Trung Thành và Phúc ra đầu thú.
Thành khai báo rất thành khẩn, trong khi Phúc khai báo nhỏ giọt đối phó.
Sau nhiều ngày đấu tranh, cuối cùng cả hai lần lượt khai ra đồng bọn và kẻ chủ mưu trong vụ ông Liêu tử vong.
Công an bắt tiếp Tô Nhật Khanh, sinh năm 1993, Phạm Huỳnh Phúc Thiện.
Sinh năm 2003, Võ Tuấn Vũ sinh năm 2000, Tô Phước Lộc sinh năm 2000.
Cùng ngụ tại Tiền Giang và một số đối tượng khác liên quan.
Tô Nhật Khanh bị bắt ở căn nhà, đồng thời là nơi kinh doanh tại xã Tân Lý Nhân, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Gia đình Khanh khá giả, có nhiều nhà.
Khanh được người dân gọi là thiếu gia, sở hữu hàng loạt cơ sở kinh doanh giải trí, cho thuê ô tô.
Y có sở thích sưu tầm các loại điện thoại và xe với biển số độc lạ.
Khanh thường đăng ảnh ăn chơi, mua sắm xe cộ đắt tiền.
Khanh đăng ảnh mua biển xe máy 5 số 9 với giá là 500 triệu đồng.
Thời điểm bị bắt, Khanh một mực khẳng định mình không liên quan đến vụ án và công an bắt nhầm.
Tuy nhiên, trước những chứng cứ mà cơ quan điều tra thu thập được, Khanh và đàn em biết không thể thoát nên đã nhận tội.
Sau khi bắt được Khanh cùng các đối tượng liên quan, công an khám xét nơi ở của chúng.
Thu giữ tang vật gồm 7 khẩu súng tự chế, 37 viên đạn.
Hai viên đạn hơi cay, một còng số 8, một quả lựu đạn, 5 vỏ đạn, 4 dao tự chế, một gậy ba khúc, hai bình xịt hơi cay.
Theo kết luận điều tra, Khanh thường xảy ra mâu thuẫn với nhóm của cha con ông Liêu, Đào Quốc Thịnh.
Khoảng tháng 4 năm 2019 đến tháng 2 năm 2020, Khanh đặt mua hai khẩu súng tự chế bắn đạn hoa cải nòng ngắn.
Hai khẩu súng tự chế bắn đạn hoa cải nòng dài, hai khẩu súng đạn rulo, một khẩu súng hơi.
Một quả lựu đạn tự chế, đạn, còng, súng bắn điện, bình xịt hơi cay.
Kho vũ khí nóng này được giấu trong phòng ngủ tại nhà gã ở 289/1 quốc lộ 1, xã Tân Lý Tây.
Sợ bị người thân phát hiện, Khanh đem 4 khẩu súng tự chế bắn đạn hoa cải, một khẩu súng hơi.
Một quả lựu đạn tự chế và một hộp đạn đến bãi xe du lịch Tuấn Cúc của gia đình ở xã Tân Hương.
Huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang, gặp Võ Tuấn Tú, sinh năm 2000, ngụ tại địa phương.
người làm thuê để cất giấu vào tủ gỗ trong phòng ngủ của Vũ.
Sau khi biết tin ngày 24 tháng 6 năm 2020, Nguyễn Văn Công Minh Quốc bị nhóm người của ông Liêu.
Tấn công thương tích đến 52%, Khanh đến nhà Trung Thành nhậu.
Trung Thành hỏi về sự việc và bảo để em tính cho. Khanh muốn sử dụng súng xử đối thủ.
Khi Trung Thành đến bãi xe du lịch Tuấn Cúc, Khanh bảo Vũ đem súng ra để y hướng dẫn cho đàn em cách sử dụng.
Khanh lên mạng xã hội Facebook.
Đặt mua một chiếc áo khoác vải thun dài màu xám, một áo khoác vải thun dài tay màu xanh.
Còn biển số xe máy nhặt trước đó, Khanh đem đưa cho Trung Thành.
Đến 16 giờ cùng ngày, Khanh hay tin ông Liêu tử vong.
Gã gọi bằng ứng dụng Messenger cho Nguyễn Văn Công Minh Quốc, bị nhóm ông Liêu tấn công thương tích trước đó.
Đang nằm điều trị tại nhà, nói.
Anh lỡ bắn trúng ông Lưu rồi. Lúc này tại nhà Quốc có Tô Phước Lộc và Phạm Huỳnh Phúc Thiện đang đến thăm người bệnh.
Do Quốc mở loa ngoài nên Lộc và Thiện nghe được.
Khoảng 17 giờ cùng ngày, Khanh gọi điện bảo Thiện đến nhà Trung Thành tháo hộ đèn dầu và nhựa ốp vào thân xe máy Suzuki.
Chiếc xe này là Trung Thành dùng để đi gây án, đem đi đập bỏ và phi tang.
Khoảng 20 h 30 phút ngày 25 tháng 7 năm 2020, Khanh dặn Thiện, anh Thành đã nổ súng ông Liêu rồi.
Nếu lỡ anh có chuyện gì thì em nhớ lấy tiền đầy đủ và bảo vệ vợ con anh.
Ngay trong đêm, Trung Thành, Phúc và Dũng ngủ tại nhà bạn của Dũng ở thành phố Hồ Chí Minh.
Rạng sáng hôm sau, cả ba đi biển Long Hải chơi. Đến 14 giờ 30 phút cùng ngày, Khanh gọi điện thoại cho Phúc.
Mày với Thành sắp xếp về đây đầu thú, có gì tao lo luật sư cho.
Phúc đồng ý. Trung Thành cùng Phúc, Dũng về lại thành phố Hồ Chí Minh và ngủ tại nhà bạn của Dũng.
Chúng tổ chức uống bia. Khanh gọi hỏi Trung Thành, các khẩu súng ai đang cất giấu?
Gã đàn em trả lời, đưa hết cho Phúc cất rồi. Trung Thành bảo Phúc, mày về nhà lấy khẩu súng nổ súng ông Liêu ném bỏ đi.
Phúc chạy xe đến vòng xoay An Lạc, quận Bình Tân, tp Hcm. Khanh gọi điện cho hắn và nói.
Mày lấy khẩu súng gây án để nộp cho công an khi ra đầu thú, còn hai khẩu súng kia tìm chỗ nào chôn giấu đi.
Mày ở nhà, đợi đến chiều sẽ có người đem đổ qua.
Về đến nhà, Phúc lấy khẩu súng gây án ném xuống ao nước phía sau nhà Trung Thành.
Còn khẩu súng bắn đạn hoa cải nòng dài và khẩu súng đạn rulo thì đào lỗ trôn phía sau nhà mình.
Khanh bảo Thiện đem 30 triệu đến đưa cho Phúc. Sau khi Thiện ra về, Phúc bỏ tiền vào túi quần.
Thời điểm này, Trung Thành và Dũng đang ở nhà người thân tại huyện Bình Chánh chơi.
Khoảng 17 giờ Dũng về nhà, Khanh nhắn tin qua ứng dụng Zalo cho Trung Thành với nội dung.
Khanh đã thuê luật sư cho Trung Thành và bảo Trung Thành vào sáng ngày 28 tháng 7 năm.
Ra đầu thú, khai về công an các nội dung do Khanh chuẩn bị sẵn.
Cụ thể, nguyên nhân nổ súng ông Liêu là để trả thù vì ông này đánh do va quệt giao thông trước đó.
Đặc biệt không được khai báo do Khanh nhờ Trung Thành và Phúc đi nổ súng ông Liêu.
Gã sát thủ vâng lời đàn anh.
Khoảng 14 h ngày 28 tháng 7, nhiều phương tiện lưu thông trên tuyến quốc lộ 1.
Đoạn ngã ba giao lộ Hòa Tịnh thuộc xã Tân Lý Tây, huyện Châu Thành.
Tỉnh Tiền Giang bị kẹt cứng.
Nhiều phương tiện muốn vượt qua đã bị ùn ngay hai đầu đường do đoàn xe chở quan tài.
Các đoàn nhạc kèn tây cùng nhiều ô tô, xe máy nối liền dọc theo sau diễu hành để tiễn đưa người đã mất.
Nhiều nhóm thanh niên chạy xe máy theo đoàn không đội mũ bảo hiểm và lấn tuyến.
Xuất phát từ nhà, đoàn xe tang xuống đền thờ Thủ Khoa Huân, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Sau đó đoàn này chạy dọc tuyến lộ lên Long An, rẽ sang phường Tân Khánh, thành phố Tây An, tỉnh Long An, nơi nạn nhân gục ngã.
Một thành viên trong đoàn cho biết, dù đường khá rộng nhưng có lúc ùn tắc cục bộ giao thông trên đường.
Nhiều xe máy của nhóm thanh niên xăm trổ dàn ngang trước đầu xe tang hoặc đội kèn tây.
Ngoài nhân thân, bạn bè chiến hữu em út, còn có nhiều tay anh chị tham gia đưa tiễn.
Trong số đó có không ít kẻ hiếu kỳ, tò mò có dịp lạng lách xe ăn theo.
Đoàn xe tang cùng nhóm đông thanh niên vòng về hướng Long An theo cầu Cây Lý, đường Châu Thị Kim.
Sang Nguyễn Cửu Vân ra phường Tân Khánh, thành phố Tân An, cách cầu Tân Hương 500 m nơi ông Liêu tử vong.
Ngày 3 tháng 8 năm 2022, Tòa án Nhân dân tỉnh Long An mở phiên tòa sơ thẩm vụ nổ súng.
Trên đường quốc lộ 1, xét xử các bị cáo Tô Nhật Khanh sinh năm 1993, Lê Thanh Phúc sinh năm 1992.
Cùng quê ở Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Trần Trung Thành sinh năm 1993, ngụ tại Bình Thạnh, tp Hồ Chí Minh về tội giết người và tội tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Bị cáo Võ Tuấn Vũ, sinh năm 1999, quê ở tỉnh Tiền Giang, bị xét xử về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng và không tố giác tội phạm.
Phạm Huỳnh Phúc Thiện sinh năm 2003, Tô Phước Lộc sinh năm 2002 cùng quê Tiền Giang.
Bị xét xử về hành vi che giấu tội phạm.
Bị cáo Tô Nhật Khanh là con trai của một gia đình có tiếng tại Tiền Giang, sở hữu hàng loạt cơ sở kinh doanh, trong đó có kinh doanh vận tải.
Ngoài cái mác là thiếu gia, Khanh còn có tiếng là một đại ca giang hồ ở Tiền Giang.
Độ chịu chơi của Khanh mà mọi người biết đến nhiều nhất là sưu tầm số điện thoại, biển số xe đẹp.
Để phô trương thanh thế, Khanh thu nhận nhiều đệ tử là các đối tượng có máu mặt về dưới trướng, lấy danh nghĩa là nhân viên của công ty.
Trước khi chỉ đạo đàn em thanh.
Đối thủ để giải quyết mâu thuẫn trong làm ăn.
Từ tháng 3 năm 2019 đến tháng 2 năm 2020, Khanh đặt mua 4 khẩu súng hoa cải tự chế, 2 khẩu súng dạng rulo, 33 viên đạn cùng nhiều công cụ hỗ trợ khác cất giấu trong nhà, khu vực bãi xe để thủ thế.
Người có mâu thuẫn với Khanh là Đào Quốc Liêu, cũng là một trong những tay anh chị có tiếng ở Tiền Giang, và Đào Quốc Thịnh, con của Liêu.
Nhóm của Khanh liên tục bị nhóm của Liêu nổ súng.
Tấn công gây thương tích nên Khanh quyết trả thù.
Ngày 30 tháng 4 năm 2020, Thiện chở Khanh tìm Thịnh và dùng súng nổ súng, Thịnh bị thương tích 25.
Khoảng một tháng sau, Nguyễn Văn Công Minh Quốc, đàn em của Khanh, bị nhóm Liêu tấn công gây thương tích 52%.
Nhận được tin này, Khanh đưa súng cho Trần Thành Trung tìm Liêu nổ súng trả thù nhưng không tìm được.
trưa ngày hai mươi năm tháng bảy năm hai nghìn hai mươi
trần thành trung tìm liêu nổ súng trả thù nhưng không tìm được
Chạy ngang qua nhà mình nên gọi điện chỉ đạo Thành và Phúc bám theo.
Đến địa bàn tỉnh Long An, khi Liêu đang dừng đèn đỏ, Phúc áp sát xe Liêu để Thành nổ súng hạ Liêu.
Liêu bị thương nặng đưa vào bệnh viện cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Sau khi gây án, hai đối tượng không về Tiền Giang mà chạy thẳng lên thành phố Hồ Chí Minh lẩn trốn.
Công an tỉnh Long An đã xác lập chuyên án, phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an và Công an tỉnh Tiền Giang.
Lần theo dấu vết các nghi can qua nhiều tỉnh thành.
Lần lượt bắt Khanh và các đàn em.
Tòa án Nhân dân tỉnh Long An đã mở phiên xét xử sơ thẩm vào ngày 7 tháng 7 năm 2023.
Tuy nhiên, phiên tòa phải hoãn vì vắng mặt luật sư của các bị cáo, vắng mặt một số người liên quan và nhân chứng.
Tại phiên xét hỏi, bị cáo Trần Trung Thành khai trực tiếp xử lý ông Liêu.
Thành không có mâu thuẫn với nạn nhân nhưng là chỗ thân tình với bị cáo Khanh.
Nên khi Khanh nhờ, Thanh đã nhận lời tìm nổ súng ông Liêu.
Thành cũng thừa nhận trước khi thực hiện việc nổ súng ông Liêu.
Thành nhận từ Khanh ba khẩu súng gồm hai khẩu súng hoa cải tự chế và một khẩu súng hơi.
Tuy nhiên, Thành cho rằng không nhớ đã bắn trúng ông Liêu vào vị trí nào.
Và cho rằng mục đích xử lý ông Liêu là chỉ để cảnh cáo.
Bị cáo Thành cho biết mình bị truy tố về tội giết người và tàng trữ vũ khí quân dụng trái phép là đúng.
Thành tỏ ra rất hối hận về hành vi của mình.
Bị cáo Lê Thành Phúc, người trở.
Thành đi nổ súng ông Liêu khai không được bị cáo Khanh nhờ đi xử lý ông Liêu.
Nhưng Phúc biết mặt ông Liêu nên được Thành nhờ trở đi.
Sau khi nổ súng ông Liêu, Phúc trở Thành về nhà thay đồ, cất giấu khẩu súng.
Bị cáo Tô Nhật Khanh khai bản thân không nhờ Thành giúp mà do bị cáo Thành tự nguyện.
Bị cáo Khanh thừa nhận mua các khẩu súng quân dụng trên mạng xã hội, sau đó giao cho Thành.
Tuy không thừa nhận việc nhờ Thành và Phúc nổ súng ông Liêu.
Nhưng bị cáo Khanh thừa nhận bản thân là chủ mưu trong vụ này.
Ngoài ra, bị cáo Khanh cũng thừa nhận trước đó đã nổ súng Đào Quốc Thịnh.
Con ông Liêu gây thương tích.
Trả lời tại tòa về mâu thuẫn với ông Liêu, Khanh khai.
Giữa bị cáo Khanh và ông Liêu có mâu thuẫn từ trước trong việc làm ăn.
Nhiều lần một số anh em họ hàng của bị cáo Khanh bị người của ông Liêu tấn công.
Khanh nhiều lần gọi điện cho ông Liêu xin lỗi và nhờ người giảng hòa.
Nhưng ông Liêu không chấp nhận, vẫn đe dọa.
Vì vậy Khanh đặt mua súng để phòng thân.
Bị cáo nhìn nhận hành vi của bản thân.
Rất sai trái, bị cáo hối hận về hành vi của mình.
Việc truy tố bị cáo các tội danh như cáo trạng nêu là đúng rồi.
Khanh nói trước tòa.
Kết thúc phiên xét xử, các bị cáo, bị hại đều đồng ý với cáo trạng đưa ra.
Bị cáo Khanh, Phúc, Thành đồng ý bồi thường hơn 1 tỷ đồng.
Các tổn thất vật chất, tinh thần, chi phí mai táng.
Cấp dưỡng các con chưa đủ tuổi của bị hại.
Sau một ngày nghị án.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Long An đã tuyên phạt.
Bị cáo Tô Nhật Khanh.
Mức án tử hình về tội giết người.
6 năm tù về tội tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Tổng hình phạt Tô Nhật Khanh phải chịu mức án tử hình.
Trần Trung Thành bị tuyên phạt mức án tử hình về tội giết người.
4 năm tù về tội tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Tổng hợp hình phạt bị cáo Trần Trung Thành phải chịu mức án tử hình.
Bị cáo Lê Thanh Phúc phải chịu mức án 18 năm tù về tội giết người.
Hai năm tù về tội tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Tổng hợp hình phạt là 20 năm tù.
Bị cáo Phạm Huỳnh Phúc Thiện chịu mức án 2 năm tù.
Và bị cáo Tô Phước Lộc nhận mức án 1 năm 6 tháng tù về cùng tội.
Che giấu tội phạm.
Bị cáo Lộc trước đó chưa chấp nhận mức án 3 năm tù.
Nên tổng hợp hình phạt cho bị cáo Lộc là 4 năm 6 tháng tù.
Bị cáo Võ Tuấn Vũ bị tuyên phạt 9 tháng tù về tội không tố giác tội phạm.
Một năm 6 tháng tù về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Tổng hợp hình phạt của bị cáo Vũ là 2 năm 3 tháng tù.